Sáng nay tại trụ sở báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam tiếp đón đồng chí Đuông Chít Sạ Vằn Bun Mi, tổng biên tập báo Pasasong sang thăm và làm việc. Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thuận Hữu vui mừng được đón tiếp đồng chí tổng biên tập báo Pasason của Lào sang thăm và làm việc.
phát biểu tại buổi làm việc đồng chí thuận hữu vui mừng được đón tiếp đồng chí tổng biên tập báo pa sa son của lào sang thăm và làm việc tại việt nam
phát biểu tại buổi làm việc đồng chí thuận hữu vui mừng được đón tiếp đồng chí tổng biên tập báo pa sa son sang thăm và làm việc tại việt nam
phát biểu tại buổi làm việc đồng chí thuận hữu vui mừng được đón tiếp đồng chí tổng biên tập báo pa sa son
Nhằm góp phần củng cố và phát triển mối quan hệ Việt Nam Lào.